Nga không có kế hoạch rút khỏi Tổ chức Thương mại Thế giới WTO. Tuyên bố này được Vụ trưởng Hợp tác Kinh tế Bộ Ngoại giao Nga đưa ra trong cuộc trả lời phỏng vấn của hãng thông tấn RIA.
Quan chức này nhấn mạnh Nga cân nhắc dựa trên thực tế rằng Moscow có cơ sở để ở lại WTO với tư cách là thành viên đầy đủ nhằm duy trì mối quan hệ ổn định với các nước đang phát triển.
Những nước sẵn sàng tiếp tục hợp tác với Nga trên cơ sở bình đẳng và vì lợi ích chung. The application of legal reforms.
Quan chức này cũng lưu ý WTO là một nền tảng toàn cầu không thể thay thế mà trong đó Moscow xây dựng quan hệ kinh tế và thương mại với các nước không có những hành động không thân thiện với Nga.
Nga đặc biệt chú trọng tương tác với các đối tác và những người cùng chí hướng ở châu Á, Trung Đông, Châu Phi và Mỹ Latin.
Sự tương tác này đang ngày càng trở nên tích cực và đa dạng hơn.
Các quy tắc của WTO tạo cơ sở cho hoạt động của Liên minh Kinh tế Á-Âu.
Theo đó, Nga với tư cách là thành viên của tổ chức này có nghĩa vụ tuân thủ các quy tắc của WTO.